Thưa quý vị, về chuyên án đấu tranh liên quan hoạt động sai phạm trong lĩnh vực đăng kiểm phương tiện cơ giới đường bộ và đường thủy nội địa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa tiếp tục khởi tố thêm hai đối tượng là Lại Thái Phong sinh năm 1986 về tội môi giới hối lộ.
Và Nguyễn Văn Trung sinh năm 1979 về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong thời gian cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh bắt khám xét các trung tâm đăng kiểm trên địa bàn cả nước.
Đặng Việt Hà, nguyên là Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam, lo sợ sai phạm bị phát hiện nên đã thông qua Lại Thái Phong.
Phó phòng kiểm định xe cơ giới, trước đây là Phó Chánh văn phòng Cục Đăng kiểm, đưa cho Nguyễn Văn Trung số tiền là 100.000 usd.
Để tìm cách thu thập thông tin, chạy án cho ông Hà. Dù biết không thể thực hiện được nhưng Trung vẫn nhận tiền và chiếm đoạt của ông Hà 100.000 đô la Mỹ.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 11 tháng 9 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố, phòng cảnh sát hình sự đã ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lại Thái Phong về tội môi giới hối lộ và Nguyễn Văn Trung về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh phê chuẩn.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã khởi tố 204 bị can về tội đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ.
Cùng nhiều tội danh khác có liên quan đến hoạt động sai phạm trong lĩnh vực đăng kiểm phương tiện cơ giới đường bộ và đường thủy nội địa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục củng cố chứng cứ, mở rộng điều tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, vào ngày 12 tháng 9, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục xét xử sơ thẩm 94 bị cáo trong nhóm áo cam.
Đã có hành vi gây dối đập phá quán ốc ở quận Bình Tân, tp Hcm.
Đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị các mức án đối với các bị cáo từ 3 đến 13 năm tù.
Theo viện kiểm sát, dưới sự chỉ đạo của bị cáo Mai Nguyễn Xuân Thành, 27 tuổi và Dương Đại Trí, 33 tuổi, thường gọi là Trí Nhảm.
Hơn 60 người đã kéo đến quán ốc hương và xông vào đập phá quán gây thương tích 35% cho nạn nhân là Lâm Thành Long.
Trong vụ án, một số bị cáo phạm tội chưa đủ 16 tuổi nên không bị truy tố tội gây rối trật tự công cộng và hủy hoại tài sản.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị tòa tuyên phạt bị cáo Thành 9 đến 12 năm tù, Chí Nhảm là 10 đến 13 năm tù.
Về ba tội danh cố ý gây thương tích, hủy hoại tài sản và gây dối trật tự công cộng.
Hai bị cáo còn lại bị đề nghị các mức án từ 3 năm 6 tháng đến 11 năm tù.
Nguyễn Thế An, Nguyễn Văn Quyên và Nguyễn Minh Thắng vừa bị công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra, từ đầu tháng 8 đến tháng 9 năm nay, dọc theo quốc lộ 20.
Qua địa bàn thành phố Bảo Lộc và các huyện Bảo Lâm, Di Linh liên tục xảy ra nhiều vụ trộm cắp xe máy khiến người dân lo lắng.
Qua thời gian điều tra, đến tối ngày năm tháng 9, khi ba đối tượng An, Quyên và Thắng đang vận chuyển nhiều xe máy.
Mà chúng vừa trộm cắp đi tiêu thụ thì bị bắt quả tang.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã thu giữ 4 xe máy là tang vật các vụ trộm.
Đồng thời thu giữ nhiều dụng cụ mà các đối tượng sử dụng để thực hiện hành vi trộm cắp xe máy.
Được biết, An, Quyên và Thắng đều là những đối tượng có nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Các đối tượng đều mới ra tù và đều nghiện ma túy.
Các đối tượng quen biết nhau trong thời gian chấp hành án phạt tù trong trại giam.
Vào chiều ngày hôm qua tại Hà Nội đã diễn ra buổi họp báo quốc tế về chương trình Hội nghị Nghị sĩ trẻ toàn cầu lần thứ.
Hội nghị được Quốc hội Việt Nam đăng cai tổ chức từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 9 tại Hà Nội.
Với chủ đề Vai trò của giới trẻ trong việc thúc đẩy thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Thông qua chuyển đổi số và đổi mới sáng tạo.
Với sự tham gia của hơn 300 đại biểu Quốc hội, nghị sĩ, đại biểu quốc tế từ các quốc gia khác nhau trên thế giới.
Hội nghị sĩ trẻ toàn cầu lần thứ 9 là diễn đàn quan trọng để các đại biểu Quốc hội trẻ Việt Nam và thế hệ trẻ.
Có cơ hội giao lưu, học hỏi, giúp đại biểu mở rộng tầm nhìn toàn cầu, khám phá những khía cạnh mới.
Thấu hiểu hơn những vấn đề toàn cầu.
Về chương trình hội nghị, bên cạnh phiên khai mạc và bế mạc.
Hội nghị sẽ có 3 phiên thảo luận chuyên đề về các vấn đề xoay quanh chuyển đổi số, đổi mới sáng tạo, khởi nghiệp.
Thúc đẩy tôn trọng đa dạng văn hóa vì sự phát triển bền vững.
Ngoài ra, hội nghị còn có một số hoạt động khác như tọa đàm tăng cường năng lực số cho thanh niên.
Triển lãm thành tựu đổi mới sáng tạo, sản phẩm OCOP, chương trình biểu diễn nghệ thuật, thăm tỉnh Quảng Ninh, tham quan Vịnh Hạ Long.
Thông tin đặc biệt về vụ cháy xảy ra tại quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Thưa quý vị, vào khoảng 23 giờ đêm qua ngày 12 tháng 9, một vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra tại số 37, ngách 29 trên 70 phố Khương Hạ.
Có diện tích khoảng trên 200 m hai với khoảng 150 người dân sinh sống.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ cháy, lãnh đạo thành phố, lực lượng công an thành phố, lãnh đạo quận Thanh Xuân.
Đã ngay lập tức có mặt tại hiện trường và thực hiện các phương án cứu chữa.
Nhận được tin báo, Công an thành phố Hà Nội và Đại học Phòng cháy chữa cháy đã huy động hàng chục xe chữa cháy.
Cùng với lực lượng cán.

do hiện trường nằm trong con ngõ sâu nên công tác cứu hỏa đã gặp rất nhiều khó khăn
Xe chữa cháy chỉ có thể đỗ ở cách hiện trường 300 đến 400 mét.
Lực lượng chức năng đã phải dẫn vòi rồng vào trong ngõ sâu để dập lửa.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày hôm nay 13 tháng 9, đám cháy đã cơ bản được khống chế.
Trong suốt quá trình cứu hỏa, lực lượng chức năng đã kịp thời cứu hộ được nhiều người dân mắc kẹt đi ra ngoài.
Và đến 5 giờ sáng ngày hôm nay, theo thống kê sơ bộ, đã thực hiện cứu hộ thành công trên 70 người dân.
Đưa đi cấp cứu 54 người và trong đó thì cũng đã có nhiều người tử vong.
Đây là vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng.
Các cơ quan của quận Thanh Xuân đang phối hợp chặt chẽ với công an thành phố.
Và các lực lượng chức năng khẩn trương xử lý tại hiện trường.
Tiến hành hỗ trợ người bị nạn và có các phương án khắc phục hậu quả vụ cháy.
Đồng thời tiến hành điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Trước vụ cháy này thì sáng ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang cũng đã xuống hiện trường.
Kiểm tra chỉ đạo khắc phục hậu quả của vụ cháy trung cư và thăm hỏi động viên các gia đình nạn nhân.
Và trước đó thì trong sáng ngày hôm nay.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng cũng đã đến kiểm tra hiện trường vụ cháy.
Và chỉ đạo công tác cứu nạn cứu hộ.
Vâng, ngay lúc này thì phóng viên Thu Thủy của chúng tôi cũng đã có mặt tại hiện trường của vụ cháy.
Và sẽ có những thông tin và những hình ảnh mới nhất về vụ cháy này gửi tới quý vị.
Vâng, xin chào trường quay.
Hiện tại thì tôi đang có mặt tại hiện trường vụ cháy.
Đến thời điểm hiện tại thì lực lượng chức năng vẫn đang khẩn trương các bước khám nghiệm hiện trường.
Và nhiều người dân tại đây cho biết thì khi đám cháy xảy ra thì lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời để xử lý.
Tuy nhiên vì đường đi vào hiện trường nhỏ nên lực lượng chức năng đã phải dùng các biện pháp.
Cũng như là cùng người dân hỗ trợ chữa cháy.
Đến thời điểm hiện tại thì tất cả các bước cũng đã chuẩn bị xong, nhiều lực lượng đã có mặt tại đây.
Và để công tác khám nghiệm hiện trường được hiệu quả thì cũng huy động rất nhiều lực lượng.
Để có thể có mặt tại hiện trường.
Xử lý hậu quả của vụ cháy. Đang mở cửa sổ đấy. Tầng đấy, tầng 1 bị nặng nhất. Cháu ra nhìn nó tràn luôn.
các phường các quận có tổ phòng cháy chữa cháy đã đến rất đông

Các quận có tổ phòng cháy chữa cháy để đến rất đông, coi là dẹp các cô người dân đúng dẹp hết ra mà còn có công an mới các dịch cho dẹp hết đi về cho cô làm, các chú đi làm cho nó thông thoáng.
Và xin được cảm ơn phóng viên Thu Thủy.
Và thưa quý vị, liên quan tới công tác cấp cứu các nạn nhân thì đến thời điểm này.
Bệnh viện Bạch Mai đã tiếp nhận 19 nạn nhân trong vụ cháy.
Và trong đó thì có một bệnh nhân thở máy nguy kịch.
Hiện sức khỏe của các cháu đã ổn định, đang thở oxy.
Các bệnh nhân còn lại vừa ngạt khí vừa chấn thương.
Ngay sau khi tiếp nhận các nạn nhân, bệnh viện đã hội chẩn phối hợp với các chuyên khoa hồi sức cấp cứu.
Chống độc để điều trị cho các bệnh nhân.
Liên quan tới công tác cấp cứu các nạn nhân, lãnh đạo Trung tâm cấp cứu 115 Hà Nội cho biết.
Đơn vị đã điều động 10 kíp với hơn 30 cán bộ y tế với nhiều lượt vận chuyển.
Và tới 6 giờ 45 phút này thì cán bộ và xe của trung tâm 115 vận chuyển khoảng 40.

Trong sáng ngày hôm nay, thì vụ cháy này cũng đã được thông tin trong buổi họp báo.
Do đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang, đồng chí Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng.
Và đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đồng chủ trì.
Và phóng viên Nam Hà của chúng tôi cũng đang có mặt tại buổi họp báo để thông tin về vụ cháy này.
Những thông tin mới nhất về cuộc họp báo chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị.
Và các bạn.
Trong bản tin tiếp theo. Sẽ được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Tại Lào Cai vào tối ngày hôm qua, trên địa bàn thị xã Sapa cũng đã xảy ra mưa lớn gây lũ ống, lũ quét.
Tại một số địa phương làm hai người chết, bốn người mất tích và cuốn trôi nhiều tài sản của người dân.
Ở khu vực xã Nậm Cang cũ, nay là xã Liên Minh.
Tại huyện Bát Sát vào khoảng 21 h ngày 12 tháng 9, lũ lớn cục bộ đã xảy ra ở xã Nghìn.
Phìn Ngan cuốn trôi một người tại thôn Suối Trải.
Ngoài ra thì mưa lũ trong tối ngày 12 tháng 9 cũng đã làm ngập lụt nhiều tuyến đường, làm cho giao thông bị tê liệt.
Và trước diễn biến của mưa lũ trên địa bàn, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo các địa phương theo dõi chặt chẽ các bản tin.
Dự báo thời tiết trên các phương tiện thông tin đại chúng để có thể có kế hoạch cụ thể.
Và các biện pháp phù hợp với điều kiện thực tế của địa phương.
Ứng phó với diễn biến của mưa lớn, lũ, lũ quét, ngập úng, sạt lở đất nhằm giảm thiểu thấp nhất thiệt hại do thiên tai gây ra.
Cùng với đó tăng cường thời lượng tuyên truyền về tình hình thời tiết trên hệ thống loa đài truyền thanh của thôn xã tuyên truyền tới người dân.